Việc hàng năm Hà Nội tổ chức các chương trình đối thoại là nhằm cụ thể hóa các quyết định của thành phố Hà Nội và của Trung ương.
Về trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy trong việc tiếp dân, đối thoại trực tiếp với dân và xử lý những phản ánh kiến nghị của dân.
Qua đó đã tháo gỡ khó khăn cho nông dân và doanh nghiệp trong phát triển sản xuất nông nghiệp.
Đây là buổi gặp gỡ đối thoại giữa lãnh đạo thành phố Hà Nội với đại biểu Hội Nông dân thành phố với chủ đề.
Phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống nông dân giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Tham dự buổi gặp gỡ đối thoại này có hàng trăm bà con nông dân, doanh nghiệp, hợp tác xã.
Nội dung các đại biểu đề cập xoay quanh các vấn đề hệ thống canh mương do các doanh nghiệp thủy lợi quản lý đang nảy sinh nhiều bất cập.
Trong điều tiết tưới tiêu đã ảnh hưởng đến sản xuất của bà con.
Vấn đề tiêu thụ sản phẩm, công tác dự báo nhu cầu thị trường đối với các mặt hàng nông sản.
Thực phẩm hiện còn hạn chế.
Cũng bởi vậy các doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ nông dân chưa chủ động xây dựng kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Dẫn đến hiện tượng được mua mất giá.
Nhiều ý kiến mong muốn thành phố quan tâm đầu tư các dự án nước sạch về nông thôn.
Để nhân dân được dùng nước sạch theo tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt một số doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp thì cho rằng.
Khi ngày càng nhiều doanh nghiệp chủ trang trại có nhu cầu diện tích quy mô lớn.
Tập trung để sản xuất hàng hóa nhưng không có.
Trong khi hàng nghìn hecta đất ruộng lại bị người dân bỏ hoang.
Lý do là do các quy định về tích tụ ruộng đất hiện nay có quá nhiều vướng mắc. Bản thân tôi đi làm nhiều dự án thì chúng tôi đều thấy rằng hiện tại cái mà doanh nghiệp đang rất cần nhưng không thể tiếp cận được với ruộng đất, ruộng đất vẫn bỏ hoang, thì đương nhiên nó có một cái sự mâu thuẫn trong giữa cái việc ruộng đất để cho phục vụ nông nghiệp cũng như ruộng đất để mà làm đô thị, từ hạ tầng, từ rất nhiều những cái thứ, thì rõ ràng là bài toán đất thì không đẻ ra được. Và điều đấy đấy là một cái chúng tôi rất quan tâm. Tôi vừa có nói luôn về cái khả năng, cái yêu cầu về tích tụ, tức là các cái cánh đồng mẫu lớn và các cái tích tụ.
Hàng chục kiến nghị đề xuất của các đại biểu đều xuất phát từ thực tiễn của cuộc sống.
Từ những khó khăn trong công việc mỗi ngày.
Từ cuộc đối thoại này, lãnh đạo thành phố Hà Nội đã giao Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo các sở ngành chủ động và tích cực tham mưu.
hướng dẫn thực hiện các kế hoạch của các đại biểu
Hiệu quả thực tế các chính sách hiện hành của thành phố.
Hỗ trợ các hộ nông dân, chủ trang trại, doanh nghiệp, hợp tác xã.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi, ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao.
Chỉ đạo các sở ngành tập hợp trả lời bằng văn bản các kiến nghị của nông dân.
Tập trung giải quyết những đề xuất kiến nghị theo thẩm quyền.
Nhằm tháo gỡ khó khăn, phát triển sản xuất nông nghiệp.